Mặc dù được đánh giá là một năm khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh của ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, với nhiều biện pháp kịp thời, năm 2019, nông nghiệp vẫn là ngành đóng góp vào sự tăng trưởng GDP của kinh tế cả nước.
Với tốc độ tăng trưởng GDP toàn ngành đạt 2,4.
Năm 2019, sản xuất nông nghiệp của nước ta đã phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp, gây thiệt hại chưa từng có đối với ngành chăn nuôi.
Biến đổi khí hậu, thiên tai, hạn hán, xâm nhập mặn đã diễn ra tại tất cả các vùng miền trên cả nước.
Thị trường nhiều mặt hàng nông sản không ổn định, có xu hướng giảm giá và chịu tác động của chiến tranh thương mại.
Tuy nhiên, năm 2019 vẫn được coi là một năm ngành nông nghiệp nước ta đã gặt hái được nhiều thành tựu và tiếp tục hội nhập sâu hơn.
biến đổi khí hậu thiền tai hạn hán xâm nhập mặn đã diễn ra tại tất cả các vùng miền trên cả nước
biến đổi khí hậu thiền tai hạn hán xâm nhập mặn đã diễn ra tại tất cả các vùng miền trên cả nước
Trong đó có bốn mặt hàng trên 3 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù khó khăn về thị trường, các mặt hàng nông sản giảm giá từ 10 đến 15.
Nhưng tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản vẫn ước đạt 41,3 tỷ usd, tăng hơn 3,2 so với năm 2018.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới về đích sớm trước 1,5 năm.
Năm 2020 được xem là một năm có ý nghĩa quan trọng của toàn ngành nông nghiệp.
bởi đây là năm bứt phá hoàn thành kế hoạch năm năm toàn ngành hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2016-2020. Tôi đề nghị với các đồng chí ngành nông nghiệp Việt Nam mục tiêu năm 2020 một số mục tiêu lớn sau.
Tốc độ tăng trưởng GDP khu vực nông nghiệp đạt 3%.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản trên 43 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ lệ che phủ rừng 42%, tỷ lệ đạt chuẩn nông thôn mới.
Ít nhất có 121 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là thành lập mới 2.000 hợp tác xã nông nghiệp.
Để cả nước chúng ta có.
Ngoài ra mục tiêu đến năm 2025, Thủ tướng đề nghị.
Ngành nông nghiệp phải đạt mức tăng trưởng GDP khu vực nông nghiệp trung bình từ 3 đến 3.
Có thêm 5 mặt hàng nông nghiệp xuất khẩu có giá trị từ 1 tỷ usd trở lên.
Để đưa Việt Nam có 15 nhóm mặt hàng nông sản có giá trị xuất khẩu 1 tỷ usd trở lên.
Với tổng giá trị xuất khẩu là 50 tỷ usd, đứng đầu ASEAN và đứng top 10 của thế giới.
Phần đầu có 25 doanh nghiệp trực tiếp đầu tư vào nông nghiệp, gấp hai lần hiện nay.
Hợp tác xã nông nghiệp, phân đấu có 80% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu nhập của người nông dân đạt 80 triệu đồng một năm, gấp hai lần hiện nay.